Qua 6 năm đi vào hoạt động, đến nay toàn tỉnh Quảng Ngãi đã có 12 nghiệp đoàn nghề cá với hơn 7.000 ngư dân là hội viên tham gia sinh hoạt.
Các nghiệp đoàn nghề cá đã hỗ trợ giúp đỡ ngư dân trong hoạt động đánh bắt hải sản, phát triển kinh tế vùng ven biển Quảng Ngãi.
Hai nghiệp đoàn nghề cá với hơn 7 hội viên là ngư dân, trong đó các địa phương có số lượng hội viên nghiệp đoàn nghề cá đông như huyện đảo Lý Sơn, Bình Sơn, Đức Phổ.
Những năm qua, các nghiệp đoàn nghề cá đã có nhiều hỗ trợ chia sẻ khó khăn với ngư dân trong hoạt động sản xuất, đánh bắt xa bờ.
Các nghiệp đoàn là cầu nối giúp ngư dân vay vốn đóng tàu công suất lớn, giúp đỡ đoàn viên ngư dân lúc khó khăn hoạn nạn, hỗ trợ cải thiện đời sống gia đình, giúp đỡ con em ngư dân vượt khó trong học tập.
Nghiệp đoàn nghề cá của tỉnh Quảng Ngãi là điểm tựa cho ngư dân, động viên ngư dân yên tâm bám biển, góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo quê hương.
Hiện các nghiệp đoàn nghề cá Quảng Ngãi đang tiếp tục kết nạp phát triển đoàn viên, hỗ trợ để ngư dân tiếp tục vươn khơi xa.